Thưa quý vị, chính phủ Mỹ thông báo là tăng thuế hàng loạt mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Và đồng thời giữ nguyên lệnh áp thuế dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Trung Quốc phản đối việc tăng thuế này và cam kết sẽ ngay lập tức đáp trả.
Trong số nhiều loại mặt hàng Trung Quốc bị đánh thuế tại Mỹ có xe điện, chip máy tính.
Khoáng sản quan trọng, thép, nhôm và sản phẩm y tế.
Trong đó thuế xe điện tăng gấp 4 lần và lên mức hơn 100%.
Vào năm 2025, thuế với chất bán dẫn sẽ tăng gấp đôi lên 50%.
Các biện pháp đánh thuế mới sẽ tác động đến 18 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Năm ngoái, Mỹ nhập khẩu 427 tỷ đô la Mỹ hàng hóa từ Trung Quốc và xuất khẩu 148 tỷ đô la Mỹ sang thị trường này.
Một cuộc thăm dò của công ty kiểm toán PwC công bố mới đây cho thấy là các nhà lãnh đạo doanh nghiệp toàn cầu.
Đang lựa chọn Đông Nam Á như một điểm đến ưu tiên trong chuỗi cung ứng.
Khu vực này đã chuyển lên một bậc trong thứ hạng chuỗi cung ứng quan trọng toàn cầu.
Từ vị trí thứ tư.
Vị trí thứ 5. Cuộc khảo sát dựa trên ý kiến của hàng trăm giám đốc điều hành cấp cao trên khắp châu Á.
Châu Âu và Bắc Mỹ cho thấy Đông Nam Á sẽ được hưởng lợi nhiều nhất từ sự tái cân bằng.
Trong lĩnh vực sản xuất thiết bị điện tử, dược phẩm và thiết bị y tế.
Các doanh nghiệp cho rằng nếu không tái cân bằng chuỗi cung ứng.
Lợi nhuận của họ có thể giảm từ 19% đến 24% trong 10 năm tới.
Mặc dù căng thẳng thương mại Mỹ và Trung Quốc leo thang.
Song hai quốc gia này vẫn đứng đầu bảng xếp hạng về chuỗi cung ứng.
Ấn Độ xếp vị trí thứ ba, tăng một bậc so với năm trước.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp Mỹ.
Ấn Độ vẫn sẽ là nước dẫn đầu trên thị trường gạo thế giới trong năm nay nhờ sự gia tăng về sản lượng.
Ước tính Ấn Độ sẽ xuất khẩu gần 18 triệu tấn gạo trong năm nay.
Cao hơn khoảng 2 triệu tấn so với năm trước.
Nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với mức kỷ lục 22 triệu tấn trong năm 2019.
Chiếm hơn 40% trong tổng lượng gạo xuất khẩu của thế giới.
Hiện thì nước này xuất khẩu gạo sang hơn 140 quốc gia.
Trong khi đó, mức tiêu thụ toàn cầu năm nay được dự báo ở mức kỷ lục 526,4 triệu tấn.
Vụ mùa toàn cầu chủ yếu được thúc đẩy bởi sự gia tăng sản lượng.
Ở Ấn Độ, Trung Quốc, Bangladesh và Indonesia.
Liên minh châu Âu vừa thông qua luật cắt giảm khí thải carbon từ các xe tải.
Theo đó, hầu hết các phương tiện giao thông hạng nặng bán tại thị trường này.
Từ năm 2040 phải là xe không phát thải.
Luật mới của EU dự kiến là sẽ giúp cắt giảm 90% lượng khí thải CO2.
Từ các phương tiện giao thông hạng nặng vào năm hai nghìn.
Hầu hết thì xe tải đang hoạt động tại EU hiện nay là xe chạy bằng dầu diesel.
Và gây ra 25% khí thải giao thông đường bộ.
Theo luật mới, đến năm 2030, các hãng sản xuất xe tải sẽ phải giảm 45% khí thải CO2.
Thay vì mức 30% hiện nay.
Các mục tiêu này chỉ có thể được hoàn thành nếu các nước thành viên.
Triển khai 50.000 điểm sạc điện cho xe tải từ nay đến năm 2030. Thưa quý vị, hơn một thế kỷ trước, điện được coi là động lực của cuộc cách mạng công nghiệp.
Ngày càng tăng. Nước Mỹ, nơi tập trung các công ty công nghệ lớn và các ngành sản xuất công nghệ cao.
Đang cảm nhận được cuộc khủng hoảng thiếu điện sớm hơn các quốc gia khác.
Có một sự thật không bất ngờ nhưng đang gây hoang mang tại Mỹ.
Nhu cầu sử dụng điện vốn duy trì ổn định trong 20 năm qua bỗng nhiên tăng vọt.
Các ngành công nghiệp tiên tiến như xe điện, trung tâm dữ liệu, trí tuệ nhân tạo.
Chất bán dẫn, pin thứ cấp mà các quốc gia trên thế giới.
Và các công ty công nghệ lớn đang cạnh tranh sinh tử.
Để chiếm lĩnh thị phần đều có một điểm chung là rất ngốn điện.
Nước Mỹ là một cường quốc công nghệ hàng đầu thế giới.
Thiếu điện có thể khiến vị trí này bị lung lay.
Bước vào kỷ nguyên xe điện, nhu cầu về điện gia tăng.
Một chiếc xe điện có thể ngốn khoảng một nửa lượng điện tiêu thụ của một hộ gia đình trung bình.
Điện dành cho những chiếc ô tô này dự kiến sẽ chiếm 10% tổng lượng điện vào năm 2025.
Bang Virginia vốn được mệnh danh là trung tâm dữ liệu toàn cầu.
Khi có tới 320 trên 6.686 trung tâm dữ liệu của thế giới tại đây, tương đương với gần 5%.
Tuy nhiên, mới đây chính quyền bang này cũng đã phải ra luật hạn chế xây dựng thêm các trung tâm dữ liệu do lo ngại thiếu điện.
Xét trên toàn nước Mỹ, hiện có 2.562 trung tâm dữ liệu, chiếm hơn 38% tổng số trung tâm dữ liệu trên toàn thế giới.
Lượng điện tiêu thụ của các trung tâm dữ liệu ở Mỹ dự kiến sẽ tăng nhanh.
Từ 130 TWh vào năm 2022 lên 390 TWh vào năm 2000.
Tương đương với nhu cầu điện của 40 triệu hộ gia đình, hay 1/3 số hộ gia đình ở Mỹ.
Đạo luật giảm lạm phát và đạo luật chip được thông qua từ năm 2022 cũng đặt gánh nặng lên mức cung và cầu về điện.
Quy mô đầu tư vào Mỹ bao gồm chất bán dẫn, pin và năng lượng mặt trời đạt 525 tỷ đô la.
Con số đáng mừng này cũng kéo theo nỗi lo mạng.
Lưới điện hiện tại không thể đáp ứng nhu cầu.
Chẳng hạn tại bang Georgia, nơi tập trung các nhà máy của các công ty Hàn Quốc như SK, Hyundai Motor, Hanwha.
Dự đoán lượng điện tiêu thụ có thể tăng gấp 17 lần so với mức hiện tại trong vòng 10 năm tới.
Chỉ trong năm tới đây, chúng ta sẽ thấy nguy cơ không thể tìm đủ năng lượng để vận hành tất cả các chất bán dẫn cho AI.
Chính phủ Mỹ đã đặt mục tiêu xây dựng một hệ thống điện hoàn toàn không phát thải carbon.

Để thực hiện mục tiêu đầy tham vọng này, Mỹ có kế hoạch đóng cửa toàn bộ 227 nhà máy điện than trong vài năm tới.
Trong khi Mỹ đang là quốc gia có số lượng nhà máy nhiệt điện than lớn thứ ba thế giới.
Các công ty công nghệ lớn gặp khó khăn trong việc bảo đảm đủ điện tiêu thụ.
Đang có xu hướng mở rộng cơ sở sản xuất của họ sang Trung Đông và Đông Nam Á, nơi nguồn điện tương đối tốt hơn.
Chẳng hạn như Microsoft gần đây đã công bố kế hoạch đầu tư xây dựng các cơ sở công nghiệp công nghệ cao tại Đông Nam Á.
Mở đầu là kế hoạch đầu tư 1,7 tỷ đô la trong 4 năm để giúp Indonesia xây dựng các dịch vụ đám mây và cơ sở hạ tầng trí tuệ nhân tạo.
Các hãng công nghệ lớn đang đưa ra cam kết về những khoản đầu tư lớn cho các nước đang nỗ lực nâng cao khả năng cạnh tranh quốc gia về công nghệ thông tin.
Họ đang chìa ra củ cà rốt như hỗ trợ đào tạo kỹ thuật và cơ sở hạ tầng với các nước đang phát triển.
Mà thực chất là họ đang mở rộng sản xuất ra các khu vực an toàn khác.
Như vậy, nước Mỹ đang có nguy cơ để mất lợi thế ngay trên sân nhà. Vấn đề cốt lõi vẫn là nguồn cung cấp điện.